Sau khi gây thương tích cho một người quen, bỏ trốn vào thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thay đổi năm sinh, tìm việc làm và lấy vợ sinh con.
Đàm Văn Thông vừa bị công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định phát hiện bắt giữ sau 31 năm trốn truy nã.
Tháng 7 năm 1992, Đàm Văn Thông sinh năm 1972, trú tại thành phố Nam Định, phạm tội cố ý gây thương tích do mâu thuẫn cá nhân với một người quen và bỏ trốn khỏi địa phương.
Biết mình bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định ra quyết định truy nã, Thông đã bỏ trốn vào thành phố Vũng Tàu, cắt đứt liên lạc với người thân, thay đổi năm sinh thành năm 1971, tìm cách làm lại chứng minh nhân dân để tránh bị phát hiện.
Sau nhiều lần thay đổi chỗ ở, Đào Văn Thông xin làm bảo vệ tại một công ty cơ khí ở thành phố Vũng Tàu rồi lấy vợ sinh con.
Trong quá trình ra soát truy tìm những đối tượng trốn truy nã lâu năm, công an thành phố Nam Định phát hiện Đàm Văn Thông đang lẩn trốn tại thành phố Vũng Tàu và bắt giữ thành công.